Chúng tôi tiến hành là thu thập thông tin, xác minh để gặp gỡ những người dân mà lân cận đó để thu thập thông tin về cái vụ việc. Thì từ cái nguồn tin mà người dân cung cấp đó, thì mình phát hiện là người dân ta báo là có một cái nhóm đối tượng, nhóm người đàn ông lạ mặt vậy đó, đi bằng xe tải và xe máy đến địa bàn, rồi là cắt cái đo cấp đồng rồi bỏ lên xe tải chở đi nhanh chóng rồi.
Khỏi hiện trường. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Phước Long bước đầu nhận định được nhóm đối tượng gây án nên phối hợp với Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, mời ba đối tượng Trần Văn Diệp, Tô Văn Hiểu và Tô Thanh Thêm cùng chú ấp Ninh Thạnh 2, xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu để đấu tranh khai thác. Trước những chứng cứ của cơ quan công an, các đối tượng cúi đầu nhận tội và khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp của mình. Ông Diệp cắt bạn gì? Đi 5 người, đi lúc 11 giờ mấy, không có công vô, Hiểu kêu lên cắt, cắt bắt thằng Kiềm lên cắt rồi quấn rồi bỏ lên xe của thằng Thiện chở về nhà thằng Hiểu, rồi rút rồi gung ginh xuống xuồng xuống vỏ chạy vô trong đất quan đất ruộng đốt rồi đem qua nhà thằng Thiện bán. Chỉ trong một thời gian ngắn, lần lượt các đối tượng trong băng nhóm trộm cắp dây cáp viễn thông đã bị công an huyện Phước Long.
Tỉnh Bạc Liêu bắt giữ, đem lại niềm tin rất lớn cho người dân trên địa bàn. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Phương.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại ấp Bảy Chợ, xã Đông Thái, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Về hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Còn về tội vi phạm các quy định về nghiên cứu thăm dò.
Khai thác tài nguyên, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Trương Văn Bình, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Trung, xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Và đối tượng Nguyễn Văn Khánh sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp An Thạnh, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.